Giả vờ làm khách mua vàng rồi nhanh tay thực hiện hành vi cướp giật.
Đoàn Văn Vũ sinh năm 2002, trú tại thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ đối tượng trên về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 6, Vũ vào một cửa hàng vàng tại chợ Mái Dầm, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Giả vờ hỏi mua lắc vàng.
Sau khi Vũ yêu cầu chủ cửa hàng cho xem nhẫn.
Khi vừa cầm chiếc nhẫn vàng 23K trọng lượng một lượng.
Thì đối tượng đeo vào tay rồi bỏ chạy và nhảy xuống sông Mái Dầm định trốn thoát.
Nhưng đã bị chủ cửa hàng vàng cùng với người dân thực hiện vây bắt.
Cho đến tối cùng ngày, công an huyện Châu Thành cũng tìm được chiếc nhẫn tăng vật ở sông Máy Dầm do Vũ đã làm rơi.
Bước đầu Đoàn Văn Vũ khai nhận do nợ nần và muốn có tiền tiêu xài.
Cho nên đã nảy sinh ý định vào cửa hàng vàng để cướp giật tài sản.